Sau quá trình xác minh, đội an ninh công an thị xã Nghĩa Lộ, công an tỉnh Yên Bái đã triệu tập chủ tài khoản Facebook.
Tung tin sai sự thật về việc xuất hiện virus corona tại thị xã Nghĩa Lộ.
Tại cơ quan chức năng, đối tượng đã xác nhận tài khoản Facebook trên của mình và đã đăng bài viết với nội dung nói trên.
Đối tượng cũng đã thành khẩn và nhận thấy hành vi trên là sai trái với quy định của pháp luật.
Trước những tình tiết, Công an thị xã Nghĩa Lộ đã cảnh cáo răn đe với đối tượng, tránh đưa các thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.